Tại trụ sở chính phủ, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tiếp Bộ trưởng Công chính và Vận tải Lào Bun Chanh Sinthavong.
Phát biểu ý kiến tại buổi tiếp, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nêu rõ, Việt Nam sẽ làm hết sức mình để giúp Lào, nhất là trong lĩnh vực giao thông.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nêu rõ, những vấn đề Bộ trưởng nêu, Ủy ban Liên Chính phủ tại kỳ họp lần thứ 39 đã thống nhất cao.
Tinh thần hai bộ chính trị, Ủy ban Liên chính phủ thống nhất là Việt Nam hỗ trợ để Lào mặc dù không có biển nhưng có cảng biển để sử dụng.
Việt Nam cũng hoan nghênh nếu Lào tham gia góp vốn đầu tư xây dựng cảng biển với tỷ lệ cao, hoan nghênh tinh thần hợp tác với phía Lào để khai thác hiệu quả tối đa cảng biển.
Về dự án đường cao tốc Hà Nội Viêng Chăn, Thủ tướng đồng ý phía Việt Nam sớm hoàn thành dự án nghiên cứu khả thi trong năm 2000.
Ngay sau đây, tư vấn giao thông cần cử ngay cán bộ sang Lào.
Dự án đường sắt kết nối hai nước, đề nghị hai bộ phối hợp chặt chẽ với các tư vấn nước ngoài sớm hoàn thành.
Với một số dự án khác, Thủ tướng cũng giao các bộ ngành, cơ quan chức năng hai bên chủ động phối hợp, sớm nghiên cứu báo cáo chính phủ hai nước cho ý kiến chỉ đạo.
Bộ trưởng Bun Chanh Sinthavong cảm ơn Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc dành thời gian tiếp đoàn là dịp để báo cáo kết quả hợp tác giữa Bộ Giao thông.
Kết quả kỳ họp 39 Hội nghị liên chính phủ hai nước, hai bộ trưởng được đi thị sát thực tế cảng Vũng Áng, Hòn La, làm việc với hai tỉnh Quảng Bình, Hà Tĩnh, thống nhất những điểm mấu chốt về sử dụng hai cảng.
Việc nâng cấp đường ở tỉnh Atapu, hai đơn vị hai nước sẽ báo cáo khảo sát thiết kế và hoàn thành nghiên cứu khả thi trong năm 2020.
Về một số dự án khác, hai bộ cũng sẽ phối hợp với các cơ quan chức năng hai bên sớm hoàn thành báo cáo chính phủ hai nước cho ý kiến chỉ đạo.